Cầu vượt nút giao Nguyễn Văn Huyên Hoàng Quốc Việt là một trong những công trình cầu vượt có quy mô lớn nhất thủ đô với chiều dài 278 m, chiều rộng 16 m, chính thức thông xe từ hôm nay 28 tháng 8.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự buổi lễ. Cầu vượt Nguyễn Văn Huyên, Hoàng Quốc Việt, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội được khởi công từ tháng 10 năm 2019 với tổng
đồng chí vương đình huệ ủy viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội dự bởi lễ
Đây là công trình chào mừng 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.